Sau thời gian dài xây dựng, dự án Liên hợp lọc hóa dầu Nghi Sơn đã đạt được tình trạng sẵn sàng khởi động nhà máy, đánh dấu thời điểm có thể nhận dầu thô để xử lý.
Và khi đi vào hoạt động, dự án này sẽ góp phần bảo đảm an ninh năng lượng cho quốc gia và tăng thu ngân sách cho tỉnh Thanh Hóa.
10 năm sau ngày khởi công, quá trình xây dựng và chạy thử nghiệm siêu dự án với tổng vốn đầu tư khoảng 9 tỷ đô la Mỹ đang tiến tới những khâu chuẩn bị cuối cùng trước khi chính thức đi vào hoạt động.
Đối với những tập thể cá nhân trực tiếp tham gia vào quá trình thiết kế và xây dựng, công trình khổng lồ này chính là niềm tự hào, là giấc mơ của bao con người có quê hương, màu da, sắc tộc khác nhau.
Họ cùng chung một mục tiêu và đã ngày đêm nỗ lực để đạt được thành công ngày hôm nay.
Lọc hóa dầu Nghi Sơn là dự án trọng điểm quốc gia có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, sẽ đóng góp khoảng 30.000 tỷ đồng cho ngân sách địa phương.
Tỉnh Thanh Hóa cam kết sẽ tiếp tục làm hết khả năng để thực hiện tốt nhất tất cả những phần.
Việc liên quan đến dự án. Tiếp theo cột mốc RSSU, lọc hóa dầu Nghi Sơn sẽ nỗ lực tối đa để đảm bảo quy trình kiểm tra vận hành và hoạt động diễn ra an toàn, suôn sẻ và hiệu quả.
Sản phẩm thương mại đầu tiên của nhà máy dự kiến sẽ được xuất xưởng trong tháng 5 năm 2000.